Nhằm bảo đảm sức khỏe cộng đồng phòng chống bệnh cúm Ah1N1.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế vừa đưa ra khuyến cáo nhằm phòng tránh loại virus này.
Cúm Ah1N1 là bệnh nhiễm trùng đường hô hấp cấp tính do virus cúm Ah1N1 gây nên.
Bệnh có khả năng lây nhiễm rất cao và lây lan nhanh trong cộng đồng.
Các dấu hiệu chính của bệnh cúm Ah1N1, bệnh có biểu hiện sốt trên 38 độ C.
Ho, đau họng, sổ mũi, đau đầu, đau cơ, mệt mỏi.
Một số trường hợp nặng có thể bị suy hô hấp và dẫn đến tử vong.
Bệnh cúm Ah1N1 có triệu chứng giống với cúm thông thường.
Chỉ có thể chuẩn đoán chính xác bằng cách lấy dịch mũi họng tại cơ sở y tế để xét nghiệm.
Các biện pháp phòng chống cúm Ah1N1 đã được Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế khuyến cáo.
Tăng cường vệ sinh cá nhân, thường xuyên rửa tay bằng xà phòng, che miệng và mũi khi ho, hắt hơi.
Vệ sinh và mở cửa thoáng mát nơi ở, lớp học, phòng làm việc.
Lau chùi bề mặt vật dụng bằng hóa chất sát khuẩn thông thường.
Người dân nên tự theo dõi sức khỏe hàng ngày.
Nếu có biểu hiện sốt, ho, đau họng thì thông báo cho trường học, cơ quan, đoàn thể.
Nơi đang học tập công tác và cơ sở y tế địa phương.
Nếu được xác định mắc cúm thì cần được cách ly và đeo khẩu trang.
Những người mắc bệnh mãn tính, phụ nữ mang thai, người già, trẻ em.
Cần tránh tiếp xúc với người nghi ngờ mắc bệnh, tránh tiếp xúc với người mắc hoặc nghi mắc bệnh cúm.
Cần đeo khẩu trang y tế và giữ khoảng cách trên 1 mét nếu phải tiếp xúc với người bệnh.
Không tự ý sử dụng thuốc, đặc biệt là thuốc kháng virus như Tamiflu mà phải tuân theo hướng dẫn của thầy thuốc.